Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ, trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Du lịch thành phố Cần Thơ đón trên 76.700 lượt khách, tăng 60% so với cùng kỳ năm 2019.
Theo đó, tổng lượt khách lưu trú tại các khách sạn ước đạt gần 19.800 lượt khách, tăng 34% so với cùng kỳ.
Trong đó có trên 2.300 lượt khách quốc tế, tăng 36% so với cùng kỳ.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt trên 48 tỷ đồng, tăng 55% so với cùng kỳ năm 2016.
Các hoạt động phục vụ du khách đa dạng, chủ yếu là các sản phẩm trải nghiệm đời sống và sinh hoạt đặc trưng sông nước miệt vườn.
Trong thời gian nghỉ lễ, trên địa bàn thành phố còn diễn ra giải đua xe, đại hội thể dục thể thao phục vụ khách tham quan.
Bên cạnh đó, thanh tra Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Cần Thơ cũng phối hợp với các đơn vị hữu quan.
Thành lập tổ trực tại bến tàu từ 5 đến 8 giờ sáng vào các ngày nghỉ lễ.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn cho du khách, vệ sinh môi trường và ổn định giá cả trong các ngày nghỉ lễ.